Xác lập tình trạng bình thường mới trong cuộc sống và các hoạt động kinh tế xã hội để dần trở lại bình thường trên tinh thần là đẩy mạnh phục hồi kinh tế, xây dựng đất nước, coi đây là nhiệm vụ cần phải tập trung ở mọi cấp, mọi ngành, nhưng cũng không được chủ quan coi thường Covid-19, không được để dịch quay lại là nhiệm vụ quan trọng của ngành y tế và của các ủy ban nhân dân, nhất là các trung tâm, thành phố và đô thị.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại cuộc họp với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 vào sáng nay nhằm đưa ra các biện pháp nới lỏng hơn nữa để thúc đẩy sản xuất kinh doanh, phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tại cuộc họp, nhiều ý kiến cho rằng cần nới lỏng trong bối cảnh đã kiểm soát được dịch bệnh. Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ trường hợp người Việt Nam ở nước ngoài về thì phải tuân thủ cách ly tập trung đủ 14 ngày, trừ các trường hợp chuyên gia, nhà đầu tư thì sẽ có phương thức cách ly phù hợp.
Tuyệt đối không để người nhập cảnh lây lan ra cộng đồng, sẵn sàng ứng phó khi có trường hợp dương tính tại cộng đồng, yêu cầu ban chỉ đạo các cấp tiếp tục duy trì nhóm phản ứng nhanh để phát hiện nhanh các trường hợp dương tính và các trường hợp tiếp xúc gần để kịp thời cách ly dập dịch.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp bắt buộc như đeo khẩu trang ở nơi công cộng và trên phương tiện hành khách công cộng đông người, tiếp tục rửa tay đảm bảo vệ sinh cá nhân khi tiếp xúc ở đông người. Chúng ta đồng ý với.

Thủ tướng yêu cầu tập trung tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh phát triển, các gói tài khóa tiền tệ phải có hiệu lực trước khi hội nghị thủ tướng với doanh nghiệp diễn ra vào ngày 9 tháng 5 tới đây, đặc biệt phải giải quyết nhanh gói an sinh xã hội đến người dân, không được gian lận và phải có giám sát.
Về thông quan hàng hóa qua các cửa khẩu phụ trên tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc thì Bộ Công Thương và các phó thủ tướng trực tiếp xử lý.

trong trường thao gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh phát triển các gói tài khoá tiền tệ phải có hiệu lực trước khi hội nghị thủ tướng trực tiếp xử lý